Liên quan đến vụ phát hiện nhiều người mắc COVID-19 sau khi đi dự đám tang ở Vĩnh Long.
Đến sáng nay đã ghi nhận 30 ca dương tính.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long cho biết thêm, liên quan đến đám tang này.
Ngành y tế đã điều tra dịch tễ các F1, F2 liên quan để cách ly.
Bước đầu đã xác định có 20 F1 và 46 F2.
Trong khi đó, tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cũng vừa mới ghi nhận.
Thêm 5 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Do vậy, thành phố Hội An đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội từ 0 giờ ngày 26 tháng 7.
Và bắt đầu từ 12 giờ trưa nay 25 tháng 7, lực lượng chức năng đã thiết lập chốt kiểm soát.
Tại các cửa ngõ ra vào thành phố để yêu cầu người dân tạm thời không rời khỏi địa bàn.
Nhằm đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Còn từ tối ngày 24 tháng 7 đến rạng sáng nay, ngành y tế đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Cho khoảng 2.000 lao động của công ty cổ phần công nghiệp hỗ trợ miền Trung.
Và đang chờ kết quả.